Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra vụ việc bé trai 3 tuổi bị bạo hành.
Nhốt trong tủ cấp đông xảy ra trên địa bàn xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân.
Theo thông tin mới nhất thì hiện sức khỏe của cháu bé đã ổn định và sau khi được sự thống nhất của gia đình.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương đã cho bé ra viện vào chiều nay.
Nghi phạm là Nguyễn Trường Giang, sinh năm 1997, hàng xóm với gia đình nạn nhân.
Hiện đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp để xác minh làm rõ.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 15 h 20 phút ngày 13 tháng 8 năm 2022, cháu bé sinh năm 2019.
Chú tại xã Nhân Chính, huyện Lý Nhân, sang chơi tại quán trà sữa do đối tượng Giang thuê cạnh nhà cháu bé.
Quá trình ở quán, do cháu bé đặt nhiều câu hỏi dẫn đến Giang bực tức có hành vi hành hung cháu bé khiến nạn nhân bất tỉnh.
Do nghĩ cháu bé đã tử vong nên đối tượng đã đặt cháu bé vào thùng các tông và cho vào tủ bảo ôn của quán, sau đó bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, gia đình cháu bé đã phá cửa vào quán và phát hiện con mình đang bị giấu trong tủ bảo ôn nên đưa đi cấp cứu.

do nghĩ cháu bé đã tử vong nên đưa đi cấp cứu
Vào cuộc điều tra, chỉ khoảng sau 8 giờ gây án, nghi phạm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Nội và bị cơ quan công an ra lệnh tạm giữ để điều tra về tội giết người.
Thông qua vụ việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo tới người dân, nhất là những gia đình có trẻ trong độ tuổi vị thành niên.
Phải tăng cường cảnh giác và thường xuyên theo dõi giám sát, không để trẻ chơi một mình, hướng dẫn cho trẻ những kiến thức, kỹ năng cơ bản để phòng ngừa hành vi xâm hại.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động gia đình, người dân trong cộng đồng về chính sách pháp luật liên quan đến quyền trẻ em.
Và chăm lo đến sự phát triển toàn diện về sức khỏe, dinh dưỡng và tạo sân chơi lành mạnh cho trẻ em.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.